Liên quan đến công tác phòng dịch COVID-19, Thủ tướng Chính phủ vừa ký chỉ thị số 10 về việc đẩy mạnh phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó yêu cầu các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục quán triệt sâu sắc tinh thần chống dịch như chống giặc.
Đề cao cảnh giác, không được lơ là chủ quan, thực hiện nghiêm các giải pháp phòng chống dịch.
Đối với người nhập cảnh từ các vùng có dịch của Hàn Quốc và từ vùng có dịch của các vùng lãnh thổ các nước khác.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Ngoại giao thông báo ngay cho phía Hàn Quốc và các nước vùng lãnh thổ có dịch COVID-19.
Về các biện pháp phòng chống dịch mà Việt Nam đang áp dụng, trong đó có việc tạm dừng nhập cảnh Việt Nam đối với người đến từ.
Hoặc đi qua các vùng có dịch. Đối với các đối tượng nhập cảnh vì mục đích công vụ trong trường hợp đặc biệt.
Phải khai báo y tế, cách ly tập trung 14 ngày theo quy định, thông báo cho công dân Việt Nam không đến các vùng có dịch ở các nước.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo chuyển hướng các chuyến bay từ vùng có dịch của Hàn Quốc hạ.
Sân bay Vân Đồn tỉnh Quảng Ninh, Phù Cát tỉnh Bình Định và Cần Thơ, thành phố Cần Thơ.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch khuyến cáo người dân hạn chế đi du lịch đến vùng có dịch khi không cần thiết.
Nếu đi thì khi nhập cảnh Việt Nam sẽ phải cách ly tập trung 14 ngày theo quy định.